Thưa quý vị, trước tình trạng thảm họa động đất vừa qua tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Liên Hợp Quốc đã kêu gọi viện trợ cho quốc gia này 1 tỷ đô la Mỹ để giúp đỡ trên 5 triệu người.
Bị ảnh hưởng bởi thảm họa động đất kinh hoàng hồi tuần trước tại nước này.
Khoản viện trợ này dự kiến được phân bổ làm ba giai đoạn và sẽ tạo điều kiện cho các tổ chức cứu trợ.
Khẩn trương triển khai các hoạt động giúp đỡ, khắc phục hậu quả trận động đất lớn nhất.
Trong vòng một thế kỷ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Gói hỗ trợ sẽ tập trung vào đảm bảo an ninh lương thực, an toàn của người dân, giáo dục, nước uống và nơi ở.
Phát biểu với báo giới, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã hối thúc cộng đồng quốc tế.
Tăng cường và hỗ trợ đầy đủ ngân sách cho các nỗ lực ứng phó với thảm họa.
Cùng ngày, người đứng đầu cơ quan điều phối cứu trợ khẩn cấp và nhân đạo của Liên Hợp Quốc.
Cũng kêu gọi các quốc gia ủng hộ nỗ lực này.
Theo số liệu cập nhật ngày 16 tháng 2 của chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ.
Trên 9 triệu người tại nước này bị ảnh hưởng trực tiếp bởi trận động đất, khiến hơn 35.000 người thiệt mạng.
Động đất kéo theo hàng loạt thách thức khác, hàng trăm nghìn người, đặc biệt là trẻ em và người cao tuổi.
Hiện nay đang thiếu nước sạch, lương thực, thuốc men và nơi trú ẩn, đảm bảo trong điều kiện mùa đông nhiệt độ xuống thấp.